Trận mưa lớn kéo dài từ đêm ngày 6 tháng 8 đã khiến nhiều xã của các huyện vùng sâu Buôn Đôn, Ea Súp bị cô lập.
Trong ngày 8 tháng 8, lãnh đạo tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã kịp thời thăm hỏi.
Động viên bà con trong vùng lũ nhanh chóng khắc phục khó khăn.
Mưa lớn gây ngập lụt cục bộ khiến cho các thôn 12 và 14 của xã vùng sâu IARV, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk bị cô lập.
Giờ đây mỗi sự hỗ trợ dù là nhỏ nhất cũng giúp bà con nơi đây ổn định lại đời sống, nhanh chóng khắc phục những thiệt hại do thiên tai gây ra.
Trước những khó khăn mà bà con địa phương đang phải đối mặt, lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk đã kịp thời chỉ đạo chính quyền.
Các địa phương, lực lượng chức năng tích cực hỗ trợ di rời người dân và tài sản ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đồng thời bảo đảm các nhu cầu về nhu yếu phẩm, sửa chữa đường giao thông và các công trình xã hội.